Thưa quý vị, lãnh tụ Fidel Castro là một trong những nhà lãnh đạo chủ chốt của cách mạng Cuba.
Một nhà lãnh đạo kiệt xuất. Ông giữ chức thủ tướng Cuba từ ngày 16 tháng 2 năm 1959 cho đến ngày 2 tháng 12 năm 1960.
Ông đã lãnh đạo cách mạng Cuba đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác, đưa quốc đảo anh hùng tiến bước trên con đường độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Trở thành tấm gương sáng của phong trào độc lập và giải phóng dân tộc ở Mỹ Latin cũng như trên toàn thế giới.
fidel castro sinh ngày mười ba tháng tám năm một nghìn chín trăm năm mươi
Năm 1926, tại nông trang Manacas thuộc thành phố Biran, tỉnh Oriente, Cuba.
Xuất thân từ một gia đình giàu có, nhưng ông Fidel lại chọn con đường cách mạng để tìm lại công bằng cho nhân dân lao động. Năm
Năm 1953, vị lãnh tụ đã đứng lên cầm vũ khí chống lại chế độ độc tài của Tổng thống Fulgencio Batista.
Khi bị chính quyền của Tổng thống Fulgencio Batista bắt và phải ra tòa.
Lãnh đạo Fidel Castro đã có bài tự bào chữa nổi tiếng với.
Gọi "Lịch sử sẽ bào chữa cho tôi".
Sau khi ra tù, lãnh tụ cách mạng Fidel Castro đã thành lập lực lượng du kích có tên là Phong trào 26 tháng 7.
Phát huy những lý tưởng cách mạng ở Cuba bấy giờ.
Ngày 1 tháng 1 năm 1959, cuộc cách mạng Cuba giành thắng lợi.
Ông Fidel Castro lên nắm quyền, đánh dấu mốc quan trọng trong lịch sử Cuba.
Sự kiện này đưa Cuba bước sang trang mới độc lập, tự do và tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Khích lệ các dân tộc đang bị áp bức bóc lột, vùng lên đấu tranh tự giải phóng.
Suốt 5 thập kỷ, ông đã nhiều lần vượt qua các âm mưu tấn công, ám sát do nhiều đời Tổng thống Mỹ tiến hành.
Ông đã được ghi danh vào sách kỷ lục Guinness là người sống sót qua nhiều âm mưu ám sát nhất.
Trên thế giới, ít người đạt được niềm vinh quang khi ghi tên mình vào huyền thoại ngay khi đang sống.
Fidel Castro là một trong số đó.
Ông Fidel đã trải qua 9 đời Tổng thống Mỹ khác nhau.
Vào năm 1961, ông đánh lại âm mưu tấn công Cuba của cơ quan tình báo Mỹ.
Ông thuộc lớp các nhà cách mạng kiệt xuất của thế giới thứ ba.
Từng cống hiến đời mình cho lý tưởng tự do và giải phóng dân tộc như Hồ Chí Minh.
Nhà lãnh đạo Fidel Castro có mối quan hệ thân thiết, gần gũi với Việt Nam.
Trong lúc chiến tranh diễn ra ác liệt.
Ông Fidel là nguyên thủ quốc gia đầu tiên và duy nhất đến thăm một vùng giải phóng của miền Nam Việt Nam.
Đây là nguồn cổ vũ to lớn.
Thể hiện tình cảm đặc biệt của ông và nhân dân Cuba.
Đối với sự nghiệp giải phóng và độc lập dân tộc của nhân dân ta.
Sau khi thôi giữ các chức vụ chính thức.
Ông Fidel vẫn tiếp tục đóng góp vào sự nghiệp xây dựng đất nước.
Đưa đất nước Cuba ngày càng phát triển.
Ngày 25 tháng 11 năm 2016.
Cựu Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã qua đời vào lúc 22 giờ 29 phút theo giờ địa phương ở tuổi 90.
Ông Fidel qua đời để lại niềm tiếc thương.
Lớn với nhân dân Cuba và toàn thế giới.
Về người anh hùng của phong trào giải phóng dân tộc ở các nước Mỹ.